Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Thái Bình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá công tác xây dựng Đảng.
Sắp xếp bộ máy hành chính có nhiều tiến bộ, đoàn kết giáo dục truyền thống tốt đẹp.
Đây là nền tảng quan trọng để xây dựng hệ thống chính quyền của địa phương.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và đánh giá cao kết quả toàn diện.
Trên các lĩnh vực mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thái Bình đạt được trong thời gian qua.
Đóng góp vào thành tích chung của cả nước.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ số doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Cần phải được phát triển mạnh mẽ hơn. Chỉ số PCI của tỉnh đã tiến bộ nhưng cần cố gắng hơn.
Để cải thiện thế nào cho nhanh hơn.
Trình độ dân trí của Thái Bình là cao nhưng chất lượng nguồn nhân lực.
Nhất là tay nghề cao thì chưa đáp ứng được yêu cầu.

Công tác xây dựng Đảng, hệ thống chính trị ở số nơi còn hạn chế.
Thủ tướng mong muốn Thái Bình cần phải có giải pháp khắc phục thời gian tới.
Nhiệm vụ thời gian tới, Thủ tướng mong muốn Thái Bình đoàn kết, nhất trí, sốc tới, phấn đấu.
Là tỉnh mẫu mực giàu có của đồng bằng Bắc Bộ cũng như của cả nước.
Nhất là có sự phát triển cả về lượng lẫn về chất, tiếp tục xây dựng nền nông nghiệp hiện đại.
Hàng hóa quy mô lớn với công nghệ cảm biến, máy bay không người lái, điện toán đám mây.
Trước mắt là cơ giới hóa nông nghiệp.
Là phải cơ giới hóa nông nghiệp tốt hơn nữa. Vì các ông chí biết là có thể cơ cấu kinh tế có thể chuyển dịch tốt.
Nhanh sớm, nhưng cơ cấu lao động là vấn đề rất lớn.
Mà đang là bài toán hóc búa của cả nước ta, trong đó có Thái Bình.
Các bạn chuyển cơ cấu lao động có phải dễ đâu.
Một bài toán đặt ra các nhà kinh tế. Chứ hiện nay cái tỷ lệ này nó còn nhiều vấn đề.
Và tôi lưu ý ý kiến Tuấn Anh cũng như các đồng chí nêu.
Phát triển các loại hình công nghiệp để phát huy nguồn nhân lực.
Của Thái Bình.
Thủ tướng đề nghị tỉnh phát huy kết quả đạt được năm qua.
Phấn đấu đạt kết quả năm 2019 cao hơn nữa.
Quán triệt mạnh mẽ phương châm hành động 12 chữ của Chính phủ.
Nhất là tinh thần bứt phá, đẩy mạnh tái cơ cấu kinh tế và cơ cấu lao động.
Huy động mọi nguồn lực đầu tư, bứt phá hoàn thành các dự án lớn.
Như các dự án giao thông, nông nghiệp, đẩy mạnh phát triển dịch vụ du lịch, bán lẻ.
Nông nghiệp của tỉnh phải đi theo hướng công nghệ cao, sản lượng lớn.
Đổi mới mạnh mẽ công tác chỉ đạo điều hành cải cách thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh hoàn thành công tác xây dựng nông thôn mới.